Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hồ Chí Minh vừa triệt phá tụ điểm mại dâm cho người nước ngoài.
Tại nhà hàng Luxury Business Club tại phường Tân Phong, quận 7.
Trước đó tiến hành kiểm tra hành chính nhà hàng Luxury Business Club.
Công an đã phát hiện và thu giữ nhiều tài liệu chứng cứ liên quan đến việc nhà hàng móc nối với đối tượng Khổng Minh Trí.
Để đặt khách sạn cho bốn cặp khách mua dâm là người Hàn Quốc và tiếp viên của nhà hàng đi bán dâm.
Tại khách sạn The Silla Luxury One.
Các đối tượng khai nhận bốn khách mua dâm người Hàn Quốc sau khi ăn uống hát karaoke tại nhà hàng Luxury Business Club.
Thì được quản lý người Hàn Quốc và người Việt Nam môi giới mua dâm với bốn tiếp viên nữ của nhà hàng.
Ước tính doanh thu hàng tháng lên đến hàng chục tỷ đồng.
Nhà hàng chỉ tiếp khách nước ngoài là người Hàn Quốc, có hộ chiếu xác nhận quốc tịch, được khách quen bảo lãnh.
Đến nay cơ quan điều tra đã bắt giữ hai đối tượng để điều tra về hành vi chứa mại dâm.
Và 8 đối tượng khác để điều tra về hành vi môi giới mại dâm.